Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh này.
Trong vụ án này, bị cáo Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh bị truy tố hai tội danh vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Viện Kiểm sát xác định các bị can lợi dụng chức vụ can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu, thông thầu, gian lận bằng cách cố ý làm sai lệch thông tin, cung cấp thông tin không trung thực làm sai lệch kết quả lựa chọn nhà thầu.
Hành vi của các bị can dẫn đến sự không minh bạch trong đấu thầu, gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an huyện Đồng Phú tổ chức khám nghiệm điều tra, làm rõ một vụ nghi điện giật khiến hai công nhân thương vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng
6 giờ chiều 9 tháng 10 tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên T.H, một công nhân phát hiện anh Trương Ngọc Viết và Trần Đức Long bị điện giật tại băng chuyền sản xuất của công ty.
Người này ngay lập tức ngắt cầu giao điện, hô hoán các công nhân khác đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên, anh Long đã tử vong, còn anh Viết bị thương nhẹ nên được đưa về tự điều trị. Xuất phát từ mâu thuẫn của một người.